Bắt đầu từ 12 h ngày hôm nay 4 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng quyết định tạm dừng hoạt động tại các chốt cửa ngõ ra vào thành phố.
Theo đó, tất cả các cửa ngõ ra vào thành phố sẽ tạm dừng hoạt động sau hơn 10 tháng thiết lập, ngoại trừ 5 địa điểm.
Ga đường sắt Đà Nẵng, bến xe trung tâm, cảng Đà Nẵng, âu thuyền Thọ Quang và ga nội địa cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Thời gian qua, với sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông, y tế, thanh niên tình nguyện tại các chốt cửa ngõ đã góp phần kiểm soát có hiệu quả và ngăn chặn nguồn.
Lây từ bên ngoài vào thành phố. Sau khi dừng hoạt động, ngành y tế sẽ phân bổ lại nguồn nhân lực hỗ trợ cho các chốt còn lại.
Và yêu cầu các địa phương cần tăng cường vai trò của tổ covid mười chín cộng đồng để kiểm soát dịch bệnh.
Trong bối cảnh các ca mắc cộng đồng liên tục gia tăng.